Tình hình mưa lớn và ngập lụt xảy ra tại các địa phương do thay đổi về thời tiết.
Tại khu vực từ Nghệ An đến Phú Yên đã có mưa lớn và nhiều nơi bị ngập nặng.
Theo dự báo thì mưa sẽ còn tiếp diễn trong ít nhất là 2 ngày tới và có khả năng xảy ra lũ lớn cục bộ.
Mưa lớn ở miền Trung vẫn tiếp tục diễn biến và đang có sự thay đổi về trọng tâm mưa.
Trong ngày 17 tháng 10, dự báo từ Nghệ An đến Phú Yên tiếp tục có mưa.
Trọng tâm mưa đến rất to sẽ dịch chuyển xuống phía Nam, tập trung ở khu vực Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
Lượng mưa phổ biến từ 80 đến 150 mm, có nơi trên 170 mm.
Từ Nghệ An đến Quảng Trị, lượng mưa dự báo từ 30 đến 60 mm.
Chỉ một vài nơi ở Hà Tĩnh, Quảng Bình có thể mưa đến 120 mm.
Từ đêm ngày 17 tháng 10, mưa lớn ở Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị có xu hướng giảm.
Mưa lớn ở khu vực Thừa Thiên Huế, Phú Yên có khả năng kéo dài đến hết ngày 19 tháng 10.